Giới khi nhập cảnh vào Việt Nam sẽ thực hiện cách ly tập trung bắt buộc.
hành khách làm thủ tục tại khu vực phía ngoài nhà ga bảo đảm không ảnh hưởng tới hoạt động chung của sân bay
hành khách sau khi làm thủ tục nhập cảnh đối với công dân việt nam được cách ly tập trung tại trường quân sự tỉnh nam định

Hành khách làm thủ tục tại khu vực phía ngoài nhà ga, bảo đảm không ảnh hưởng tới hoạt động chung của sân bay.
Làm thủ tục nhập cảnh đối với công dân Việt Nam.
Được cách ly tập trung tại trường quân sự tỉnh Nam Định. Người nước ngoài được cách ly tại khách sạn Bưu Điện, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long. Thưa quý vị, đúng 21 giờ 5 phút tối ngày 20 tháng 3, thành phố Hà Nội chính thức gỡ bỏ lệnh cách ly tại khu phố Trúc Bạch sau 14 ngày bị phong tỏa vì dịch bệnh COVID-19.
Tất cả người dân trong khu phố đều rất phấn khởi vì được trở lại cuộc sống bình thường.
Vui vẻ, phấn khởi, đó là những cảm xúc chung của người dân trên phố Trúc Bạch, thành phố Hà Nội sau khi chính thức gỡ bỏ lệnh cách ly tại đây.
Người dân vui mừng cho biết, khi biết Ủy ban Nhân dân thành phố họp và sắp dỡ bỏ lệnh cách ly.
Tất cả người dân phố Trúc Bạch đã ra đứng đầu phố, nhìn vào hàng rào và chờ đợi giây phút tháo dỡ.
Cháu nhỏ thì cầm cờ chạy, cầm cờ đỏ sao vàng chạy, thế còn người già chúng tôi thì cứ vỗ tay hoan hô, vui mừng quá cơ.
Và cảm xúc thật sự là cứ vỡ òa ra, nó hạnh phúc lắm.
Con rất cảm ơn đến ban cán bộ ở phường và các chú công an đã động viên cố gắng.
Trong tâm trạng hân hoan vui mừng, người dân tại đây cũng chia sẻ về những câu chuyện đặc biệt trong thời gian vừa qua.
Đồng thời gửi lời động viên chung đến những khu vực đang thực hiện cách ly theo quy định của Bộ Y tế.
Tất cả các quý vị, các bác mà đang ở trong diện là cách ly thì cứ tin tưởng vào Đảng, Chính phủ, nhà nước mình.
Và tất cả các ban ngành từ trung ương đến địa phương đều là quan tâm.
Nhất là quan tâm đến người già và trẻ nhỏ thì cứ là bình tĩnh.
Và đoàn kết, chia sẻ lẫn nhau trong tình thân ái.
Dù đã chính thức dỡ bỏ lệnh cách ly trên toàn khu phố.
Nhưng lực lượng công an vẫn tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Nắm tình hình, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân trên địa bàn.
Đặc biệt, đối với một số hộ dân vẫn trong diện cách ly tại nhà.
Lực lượng chức năng sẽ luôn có mặt để thực thi nhiệm vụ.
Trong thời gian vừa qua thì lực lượng công an phường Trúc Bạch đã đảm bảo.
Tuyệt đối an toàn, đảm bảo tốt, thực hiện đúng và nghiêm chỉnh những chỉ đạo.
Từ cấp trên, từ ban phòng chống dịch, từ công an quận.
Và đã thực hiện hoàn thành cái nhiệm vụ được giao.
Và đến hiện nay thì công an phường tiếp tục.
Anh em công an phường tiếp tục ứng trực 100% cán bộ chiến sĩ tại công an phường.
Để sẵn sàng thực hiện những nhiệm vụ khi có tình huống đột xuất liên quan đến vấn đề dịch bệnh xảy ra.
Lực lượng công an phường là tiếp tục tiến hành.
Giám sát những trường hợp cách ly tại nhà để cho đủ 14 ngày.
Khi có kết quả an toàn thì sẽ kết thúc.
Hiện tại, sức khỏe của người dân đã hoàn toàn ổn định.
Toàn bộ khu phố cách ly đã được phun khử khuẩn liên tục.
Công tác đảm bảo vệ sinh môi trường được triển khai nghiêm túc đến từng hộ gia đình.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đang nỗ lực hết sức chung tay phòng chống dịch bệnh.
Cùng với lực lượng công an cả nước.
Trong đó có các mặt công tác trọng tâm là bảo đảm an ninh trật tự.
Tại các khu vực cách ly tập trung trên địa bàn.
Phối hợp với các ngành triển khai thành lập chốt khai báo y tế.
Để thu thập thông tin y tế của hành khách từ các tỉnh trở về cư trú.
Lưu trú trên địa bàn tỉnh.
Tối 19 tháng 3 năm 2020, 138 trường hợp từ Lào qua cửa khẩu Cầu Treo về Việt Nam.
Được bố trí cách ly tập trung theo quy định tại cổng B, xã Sơn Tây, Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Qua công tác kiểm tra, khám sàng lọc sức khỏe ban đầu.
Cho thấy 100% số người này.
Đều trong tình trạng sức khỏe bình thường.
Để đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực cách ly tập trung.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát cơ động.
Bố trí lực lượng gồm 22 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với công an huyện, ban chỉ huy quân sự huyện.
Trung tâm Y tế huyện Hương Sơn.
Thống nhất các nội dung công tác để phục vụ việc đưa người vào điểm cách ly.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã xây dựng phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Cho hai khu vực cách ly tại xã Kim Hoa và xã Sơn Tây.
Phân công cán bộ chiến sĩ thường trực 24 trên 24 giờ.
Để hỗ trợ lực lượng y tế và xử lý kịp thời các tình huống. Trong quá trình.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã thực hiện tốt các quy định của Bộ Y tế về việc đảm bảo trong việc phối hợp với các lực lượng phục vụ cho công tác cách ly của nhân dân ở tại các khu vực ngoài biên giới, đi ở tại khu vực cửa khẩu Cầu Treo.
Thì qua trong quá trình phối hợp, lực lượng cảnh sát cơ động đã phối hợp với lực lượng y tế là làm các cái thủ tục về kiểm tra thân nhiệt, rồi là các cái thủ tục kê khai về sức khỏe.
Để là phục vụ cho công tác phòng chống dịch Covid.
Thì cán bộ chiến sĩ tham gia phục vụ, tham gia công tác tại địa bàn.
Phối hợp với công an huyện Hương Sơn.
Luôn thực hiện nghiêm túc các quy chế của công an tỉnh.
Và quy chế của tỉnh về việc là đeo khẩu trang nơi công cộng.
Và làm vệ sinh các cá nhân và các cơ quan đơn vị đóng quân.
Để thực hiện tốt.
Ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo cấp trên.
Để kiểm soát dịch COVID-19 hiệu quả.
Từ ngày 16 tháng 3, Công an tỉnh Hà Tĩnh chủ trì.
Phối hợp với ngành y tế lập 4 chốt khai báo y tế.
Để thu thập thông tin y tế của hành khách.
Từ các tỉnh trở về cư trú, lưu trú trên địa bàn.
Các điểm chốt chặn gồm tuyến quốc lộ 1 thuộc huyện Nghi Xuân.
Tuyến quốc lộ 1 thuộc xã Kỳ Anh.
Nhà ga Hương Phố, huyện Hương Khê.
Nhà ga Yên Trung, huyện Đức Thọ.
Mỗi chốt chặn được bố trí nhân viên y tế.
Cùng lực lượng công an làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ, chia làm 3 ca trực. Thì lực lượng của tổ liên ngành chúng tôi là làm việc 24 trên 24. Quá trình kiểm tra kiểm soát thì bao gồm có các cái nội dung như là ghi các cái thông tin của người tham gia giao thông trên các cái phương tiện, mà chủ yếu là.
Chủ yếu là các cái phương tiện ở các cái địa bàn có dịch như là Hà Nội, Vĩnh Phúc, Hải Dương, cùng với các cái phương tiện là xe vận chuyển hành khách từ sân bay Vinh.
Lực lượng chức năng tiến hành dừng xe kiểm tra.
Đo thân nhiệt với tất cả khách ra vào.
Đặc biệt đối với khách du lịch, người nước ngoài.
Để thu thập thông tin hành trình của hành khách.
Từ nơi khác đến Hà Tĩnh.
Người lao động con em Hà Tĩnh trở về.

Là người đến đi qua các nước, các địa phương có dịch.
Qua mấy ngày triển khai.
Hầu hết các chủ nhà xe và hành khách.
Đều chấp hành tốt các yêu cầu về kiểm tra y tế.
Mặc dù thời tiết không thuận lợi.
Và làm việc ngoài trời.
Nhưng với tinh thần chung chống dịch COVID-19.
Lực lượng trong kíp trực luôn nỗ lực hết mình.
Để hoàn thành nhiệm vụ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đào Minh Trương.
Sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại xã Lai Hòa.
Huyện Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội giết người.
Còn về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga.
Tỉnh Đắk Lắc đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lưu Mạnh Tùng.
Sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Yali.
Huyện Chư Pá, tỉnh Gia Lai.
Cao 1m70, da ngăm đen.
Và có sẹo chấm cách 1 cm.
trên trước cánh mũi trái.
Và đối tượng Lê Thị Ngọc Nương.
Sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thạnh Trị.
Huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Cũng về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.